Thưa quý vị, mua bán trực tuyến trên mạng xã hội Facebook không còn xa lạ với nhiều người.
Tuy nhiên cũng từ hình thức này mà nhiều đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo báo cáo mới đây của Bộ Công an, chỉ tính từ ngày 25 tháng 5 năm 2020 đến ngày 24 tháng 5 năm 2020.
Toàn quốc đã phát hiện hơn 5.400 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Đây là những chiếc túi xách có giá thấp nhất từ 200 triệu đồng.
Thậm chí có những chiếc lên đến 1,5 tỷ đồng được mua bán qua mạng xã hội Facebook.
Đối với người bán, khi khách đặt mua sẽ phải cọc từ 1 phần tư đến 1 phần 2 giá trị của chiếc túi.
Và thanh toán đủ trước khi nhận được hàng.
Sau nhiều giao dịch thành công và tạo được niềm tin với người bán.
Đối tượng xin được đặt cọc số tiền thấp hơn, rồi tìm cách không thanh toán số tiền còn lại. Tối hôm đó thì bà Thảo xin là cho bà Thảo nhận cái túi Hermes đó, rồi sáng hôm sau bà Thảo giao cái túi đó cho khách, rồi bà Thảo sẽ thanh toán hết đầy đủ tiền vừa nợ cũ rồi cả tiền túi đó cho tôi luôn, thì tôi đồng ý. Thì sau khi nhận túi đó là bà Thảo bắt đầu có nhiều lý do để mà khất nợ, xong đến cuối cùng là bà Thảo nói là bà Thảo không còn khả năng trả nợ cho tôi nữa, rồi là tôi không liên lạc được với bà Thảo luôn.
Sau cái cuộc giao dịch cuối cùng đó thì bà Thảo nợ tôi số tiền là 3 tỷ 500 triệu. Sau khi tạo được niềm tin với người bán túi cho mình, đối tượng sẽ vào vai một người bán đưa thông tin về túi xách.
Trên mạng xã hội để tìm kiếm người mua với giá trị chỉ bằng 2 phần 3 đến một nửa giá trị thực.
Nhưng yêu cầu khách mua phải đặt cọc số tiền lớn và khi nhận tiền đặt cọc của nhiều người.
Đối tượng đã tìm cách chiếm đoạt.
Một cái khoảng thời gian nó ổn định như vậy thì tôi mới có cái lượng khách hàng đặt hàng, thì tôi mới đặt hàng Thảo thì số lượng nhiều hơn. Thì khi số lượng nhiều hơn như vậy thì tôi phải nhận cọc của khách và tôi phải đặt cọc cho bà Thảo, và khi hàng về tôi phải chuyển tiền đầy đủ cho bà Thảo để nhận hàng. Tổng số tiền tôi đã giao dịch với bà Thảo là 42 tỷ 42 tỷ 470 triệu và hiện tại bà Thảo còn nợ tôi là 19 tỷ 500 triệu. Tinh vi hơn, khi biết khách mua hàng của mình cũng đăng thông tin rao bán túi xách.
Đối tượng sẽ vào vai khách đặt mua với số lượng lớn nhưng đặt cọc số tiền thấp.
Khi nạn nhân đã nhận tiền đặt cọc của mình thì trong vai người bán.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân đặt cọc số tiền cao hơn số tiền đối tượng đã đặt cọc cho chính nạn nhân.
Sau khi ngân hàng thì tôi mới phát hiện ra bà Trần Thảo cũng chính là hai khách hàng của tôi trong thời gian giao dịch.
Và trong thời gian giao dịch này, hai khách hàng này đã đặt hàng cho của tôi với những cái số lượng túi nhiều.
Và số lượng hàng túi giá trị cao.
Nhưng mà khi tôi nhận cọc của hai khách hàng này.
Tôi nhận cọc thấp và tôi đặt lại hàng cho Thảo thì giá trị hàng rất là cao.
Vụ việc chỉ bị phát hiện khi cả người bán lẫn người mua đều trở thành nạn nhân của đối tượng.
Và cùng gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an với số tiền bị chiếm đoạt hơn 20 tỷ đồng.
Mong muốn là cơ quan điều tra làm rõ cụ thể và trả lại cho tôi cái công bằng cho tôi.
Qua cái sự việc của tôi thì tôi muốn nhắn nhủ tới mọi người một vấn đề là.
Khi mà mình mua bán ở trên mạng, thông qua mạng, nhất là mạng Facebook.
xã hội mọi người cũng có thể nhận được

Thì mình phải hết sức cảnh giác và để ý tới những cái chiêu trò lừa đảo.
Khi mà mua bán những cái mặt hàng túi xách, những mặt hàng hàng hiệu có giá trị lớn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm thụ lý và điều tra.
Theo các nạn nhân, có rất nhiều người cũng bị lừa gạt với thủ đoạn tương tự.
Nhưng vì nhiều lý do cá nhân mà im lặng, không đứng ra tố cáo, chấp nhận mất đi số tiền lớn.